Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Chương trình thời sự trưa nay sẽ có những nội dung chính sau đây.
Từ 12 giờ hôm nay, tạm dừng cấp thị thực tại cửa khẩu cho người nước ngoài.
Xuất khẩu hàng hóa sang Trung Quốc tăng mạnh.
Bộ Y tế mới ban hành quyết định số 879 ngày 12 tháng 3 về hướng dẫn cách ly y tế tại nhà, nơi lưu trú, phòng chống dịch COVID-19.
theo đó người cần cách ly tại nhà là những người tiếp xúc với người khác
Với người tiếp xúc gần với trường hợp bệnh xác định.
Người thuộc đối tượng cách ly tập trung có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Các đối tượng khác theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ hoặc Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Và tùy theo diễn biến cụ thể của dịch bệnh, Bộ Y tế tiếp tục hướng dẫn.
Thời gian cách ly của người cách ly tại nhà là 14 ngày kể từ ngày tiếp xúc lần cuối với nguồn nghi ngờ truyền nhiễm.
Yêu cầu về phòng ở của người được cách ly.
Tốt nhất là ở phòng riêng, nếu không có phòng riêng thì giường ngủ của người được cách ly nên cách xa giường ngủ của các thành viên khác trong gia đình.
Hoặc trong cùng nơi ở, nơi lưu trú ít nhất 2 mét và xa khu sinh hoạt chung.
Phòng cách ly nên bảo đảm không thoáng khí, không sử dụng điều hòa nhiệt độ, thường xuyên được vệ sinh, hạn chế các đồ đạc vật dụng trong phòng.
Nếu có điều kiện nên chọn phòng ở cuối dãy, cuối hướng gió, xa khu vực đông người qua lại.
Có nhà vệ sinh, xà phòng rửa tay và nước sạch, có thùng rác có nắp đậy.
Đầu chương trình là cụm thông tin về tình hình dịch COVID-19. Thưa quý vị, Chính phủ vừa có quyết định về chính sách nhập, xuất cảnh cho người nước ngoài thuộc diện tạm dừng nhập cảnh Việt Nam trong vòng 30 ngày.
Từ mười hai h ngày mười năm tháng 3 để thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Quyết định nêu rõ, tạm thời chưa cho nhập cảnh người nước ngoài đến từ hoặc đã đi qua các nước thuộc khu vực Schengen, Vương quốc Anh và Bắc Ireland.
Trong vòng 14 ngày trước ngày dự kiến đến Việt Nam với mục đích du lịch, thăm thân, du học, việc riêng.

Tạm dừng cấp thị thực tại cửa khẩu cho tất cả người nước ngoài, không phân biệt quốc gia và vùng lãnh thổ.
Quyết định nêu trên có hiệu lực 30 ngày kể từ 12 h ngày 15 tháng 3 và không áp dụng với người nhập cảnh vì mục đích ngoại giao và công vụ.
Các trường hợp người nước ngoài là chuyên gia quản lý doanh nghiệp, lao động tay nghề cao, khi nhập cảnh phải qua kiểm tra y tế.
Và áp dụng các biện pháp phòng chống dịch phù hợp tại doanh nghiệp, cơ sở lưu trú theo đúng quy định.
Ngày 14 tháng 3, Bộ Ngoại giao Việt Nam ra thông báo những người đến từ vùng dịch hoặc đi qua vùng dịch.
Cần thường xuyên kiểm tra, cập nhật quy định của các hãng hàng không, bảo đảm có đầy đủ các giấy tờ cần thiết theo yêu cầu.
Để có thể thực hiện chuyến bay, đặc biệt là các giấy tờ xác nhận tình trạng sức khỏe nếu có.
Từ ngày 16 tháng 3, phía Việt Nam yêu cầu công dân nước ngoài tại Việt Nam cũng như công dân Việt Nam.
Thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang tại các nơi công cộng có tập trung đông người như tại siêu thị.
Sân bay, nhà ga, bến xe, trên các phương tiện giao thông công cộng.
Tất cả các hành khách trên các chuyến bay trong nước, quốc tế đi và đến từ Việt Nam phải đeo khẩu trang.
Trong suốt quá trình bay và khi vào nhà ga.
Việt Nam đã thông báo nội dung này tới các cơ quan đại diện ngoại giao, cơ quan lãnh sự.
Và cơ quan đại diện các tổ chức quốc tế tại Việt Nam.
Ngay sau khi xác định có 52 trường hợp đã từng đi trên chuyến bay mang số hiệu VN 054 đã di chuyển đến Quảng Ninh.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh đã bố trí lực lượng.
Tiến hành phong tỏa các cơ sở lưu trú liên quan đến 4 trường hợp có kết quả dương tính với covid mười chín.
Và phối hợp tổ chức cách ly toàn bộ các trường hợp từng tiếp xúc với những hành khách này.
Cũng như là bảo đảm an ninh trật tự tại đây.
Lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa khách sạn nơi nữ du khách quốc tịch Ireland.
Thuê phòng nghỉ từ ngày 2 tháng 3 đến ngày 7 tháng 3.
Người này đi cùng chuyến bay VN 054 với bệnh nhân số 17.
Và có kết quả dương tính với virus SARS cov hai.
Công an thành phố Hạ Long đã phối hợp với các lực lượng chức năng bố trí chốt trực 24 trên 24 giờ.
Không cho người ra vào khách sạn cho đến khi có kết luận của cơ quan chức năng.
Một số người cũng bắt đầu đến làm, đi đến làm.
Thì chúng tôi cũng giải thích để người ta hiểu được rằng cái việc đấy.
Và cũng hướng dẫn luôn là đây cũng đang có cái dấu hiệu.
Cho nên là cũng hướng dẫn luôn người ta là tự cách ly tại nhà đã. Khi.
Trước khi có kết quả.
Mà của các cái bộ phận chuyên môn người ta kết luận.
Thành phố Hạ Long bố trí 3 khách sạn để cách ly cho số du khách, thủy thủ.
Thuyền viên của các tàu lưu trú phục vụ khách du lịch trên chuyến bay VN 054.
Và người nước ngoài nhập cảnh từ Hàn Quốc vào Việt Nam qua cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Công an thành phố Hạ Long đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực cách ly.
Đồng thời tuyên truyền để nhân viên trên địa bàn hiểu và đồng thuận với chủ trương của chính quyền thành phố.
Mà hiện tại là có 157.
Khách hiện vẫn đang an toàn.
Hiện chưa phát hiện vấn đề gì nghi vấn.
Và công tác y tế cũng đảm bảo rất chu đáo, kiểm tra liên tục.
Số lượng khách đến, ví dụ có trường hợp là cung cấp lương thực thực phẩm.
Do khách sạn thì cũng kiểm soát rất tốt.
Đến thời điểm hiện tại.
Tình hình an ninh trật tự được đảm bảo.
Mọi người đều có ý thức chấp hành quy định đã được đề ra.
Xác định rõ việc chống dịch như chống giặc.
Nên cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Ninh luôn ý thức được trách nhiệm của mình.
Để kiểm soát và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Sáng nay, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh phối hợp với Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa.
Đã làm thủ tục cho 35 công dân trở về nhà sau 14 ngày được cách ly phòng dịch COVID-19.
Tại Trung tâm Huấn luyện Bồi dưỡng Kiến thức Quốc phòng An ninh thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Khánh Hòa.
Những công dân này chủ yếu là du học sinh trở về từ những nơi ngoài vùng tâm dịch Daegu của Hàn Quốc.
Tại nơi cách ly, các công dân được bảo đảm đầy đủ cơ sở vật chất, hậu cần, y tế và các thiết bị.
Dụng cụ phục vụ sinh hoạt trong thời gian cách ly, chế độ ăn uống theo tiêu chuẩn quy định của Bộ Quốc phòng.
Công dân hoàn thành thời gian cách ly hiện có sức khỏe tốt.
Được Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh bố trí phương tiện đưa đến sân bay, ga tàu, bến xe để về với gia đình.
Hiện còn 94 công dân khác.
Vẫn đang tiếp tục được cách ly tại trung tâm.
Theo Sở Y tế tỉnh Ninh Bình, sau hai lần lấy mẫu xét nghiệm.
Bệnh nhân thứ 18 đang được cách ly và điều trị tại Ninh Bình đã cho kết quả âm tính.
Bệnh nhân thứ 18 là một du học sinh trú tại xã Tân Phong, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Sau khi được điều trị tích cực đã có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính.
Bệnh nhân tiếp tục được cách ly điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình và chờ ngày xuất viện.
Hiện tại tỉnh Ninh Bình đang có 1.300.
Trường hợp đang được cách ly theo dõi hoặc giám sát.
Trong đó, trong ngày 14 tháng 3 đã có 72 trường hợp đã hết thời hạn cách ly.
Tối ngày 14 tháng 3, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định về việc tạm ngừng hoạt động các rạp chiếu phim.
Quán bar, game online, các điểm massage, karaoke, vũ trường, sân khấu trên địa bàn thành phố.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, thời gian tạm đóng cửa bắt đầu từ 18 h.
Tháng 3 đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Quyết định của Ủy ban Nhân dân tp Hcm có ghi rõ nguyên nhân tạm dừng hoạt động loại hình này.
Nhằm hạn chế sự tụ tập đông người, hạn chế nguy cơ dịch bệnh Covid-19 bùng phát trên địa bàn thành phố.
Trước đó, Ủy ban nhân dân quận 1 đã ra văn bản đề nghị các cơ sở kinh doanh dịch vụ rạp chiếu phim.
Massage, karaoke, quán bar, vũ trường, beer club hoạt động riêng lẻ.
Và các nhà hàng khách sạn có kinh doanh loại hình dịch vụ trên tạm ngưng hoạt động từ 18 h ngày 14 tháng 3.
Ghi nhận thực tế, đa số các chủ cơ sở đều chấp thuận, yêu cầu nhân viên dọn dẹp bàn ghế, sẵn sàng đóng cửa.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Nhiều địa phương đã tạm ngừng đón khách du lịch đến các địa điểm tham quan nhằm hạn chế dịch bệnh lây lan.
trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín
Chiều ngày 14 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã có văn bản chỉ đạo tạm dừng đón khách tham quan du lịch.
Tại các khu điểm du lịch trên địa bàn từ giờ sáng ngày 17 tháng 3.
Khách nước ngoài đến với Quảng Bình phần lớn đến từ các nước châu Âu.
Tuy nhiên, châu Âu đang là nơi dịch COVID-19 bùng phát mạnh với mức độ lây lan cao.
Các đơn vị đã đề xuất tạm dừng đón khách ở các địa điểm như hang Sơn Đoòng, hang Én, hang Va hay hệ thống hang động Tú Làn.
Những địa điểm này sẽ được mở cửa trở lại sau khi tình hình dịch bệnh ổn định hơn.
Tương tự, chiều ngày 14 tháng 3, tỉnh Thừa Thiên Huế đã có công văn yêu cầu tạm thời không đón khách.
Vào tham quan tại các di tích, bảo tàng, danh lam thắng cảnh trên địa bàn tỉnh từ 17 h ngày 14 tháng 3 cho đến khi có thông báo mới.
Cũng với các thông báo tương tự, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp, Tiền Giang và Bến Tre cũng ban hành văn bản.
Yêu cầu các khu du lịch, cơ sở kinh doanh du lịch tạm ngừng đón tiếp du khách là người nước ngoài.
Nhằm ngăn chặn sự bùng phát và lây lan dịch bệnh COVID-19 trên diện rộng, bảo vệ sức khỏe của cộng đồng.
Chỉ một tuần sau khi cho sinh viên đi học trở lại thì nhiều trường đại học lại tiếp tục thông báo.
Sinh viên không đến trường do diễn biến dịch COVID-19 phức tạp.
Bên cạnh việc chuyển sang tổ chức dạy học trực tuyến thì các trường còn khuyến cáo sinh viên không nên di chuyển khỏi nơi cư trú.
Cô sinh viên người Lào Siam Phôn của phân viện báo chí và tuyên truyền lần đầu tiên được nghỉ một mùa Tết dài đến tận đầu tháng 3.
Trở lại trường, vừa đi học được một tuần thì Siam Phôn lại nhận được thông báo.
Nghỉ học. Tuy nhiên, kèm với thông báo nghỉ học lần này, sinh viên cũng được nhà trường khuyến cáo.
Về việc tránh di chuyển, đặc biệt là các sinh viên nước ngoài.
Vậy nên Siamphone đã quyết định ở lại ký túc xá cùng với các bạn Lào của mình.
Và trong cái quá trình mà ở đây thì một mặt thì cũng mong là các em ấy sẽ tiếp tục học dưới sự hướng dẫn của giáo viên từ xa.
Mặt khác thì để cho đảm bảo cái cuộc sống của em ấy không bị xáo trộn, không bị thay đổi.
Thì nhà trường cũng đã áp dụng một số các cái hỗ trợ.
Ví dụ như các em ở trong ký túc xá này.
Thì có động viên thường xuyên đến để động viên và có hỗ trợ cần thiết đối với các em ấy.
Chúng tôi yêu cầu là tất cả các đội ngũ quản lý ký túc xá phải thường xuyên có mặt ở đây.
Để có thể giúp đỡ các em trong bất kỳ cái thời điểm nào trong trường.
Bảo đảm an toàn cho sinh viên nên việc không học tập trung trên giảng đường là cần thiết.
Tuy nhiên, làm thế nào để hạn chế sinh viên di chuyển thì là điều khiến các trường trăn trở.
Và học online chính là giải pháp được nhiều trường áp dụng để bảo đảm sinh viên ổn định chỗ ở.
Cũng như bảo đảm tiến độ học tập.
Bởi vì trong môi trường đô thị thì đường truyền internet, wifi, tất cả mọi thứ thì tốt hơn.
Rồi cái sự hỗ trợ của nhà trường trên các cái phương diện về học tập và sinh hoạt cuộc sống.
Ví dụ như là Đại học Quốc gia Hà Nội thì ở ngay bên cạnh, sẵn sàng hỗ trợ cho các em khi có các yêu cầu về y tế.
Và thứ hai đấy là đồng thời.
Các em cũng đảm bảo một cái sự an toàn cho chính các em khi mà không phải di chuyển.
Tuy nhiên, theo đại diện các trường thì dù bằng nhiều giải pháp khác nhau.
Nhưng điều này cũng chỉ hạn chế được tối đa chứ không hạn chế được tuyệt đối.
Để tránh việc di chuyển thì điều quan trọng nhất vẫn phải là ý thức của mỗi sinh viên.
Còn trên thế giới, trong bối cảnh số người nhiễm COVID-19 tăng tới 1.500 người chỉ sau một ngày.
Chính phủ Tây Ban Nha dự định ban bố sắc lệnh.
Phong tỏa toàn bộ lãnh thổ, coi đây là một phần trong các biện pháp khẩn cấp quốc gia.
Nhằm đối phó với dịch bệnh đang tiềm ẩn nguy cơ nhấn chìm đất nước này.
Truyền thông Tây Ban Nha cho biết, sắc lệnh phong tỏa dự kiến có hiệu lực từ ngày 16 tháng 3.
Yêu cầu tất cả mọi người dân phải ở trong nhà, ngoại trừ những người phải ra ngoài để mua.
Nhu yếu phẩm và thuốc men hoặc tới bệnh viện, đi làm và thực hiện các công việc cấp bách khác.
Các phương tiện giao thông công cộng sẽ được duy trì hoạt động ở mức tối thiểu.
Bộ Nội vụ Tây Ban Nha sẽ kiểm soát tất cả các lực lượng cảnh sát trong 15 ngày, áp dụng lệnh tình trạng khẩn cấp.
Bác sĩ của Nhà Trắng, tiến sĩ Sean Conley, ngày 14 tháng 3 cho biết.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã có kết quả xét nghiệm âm tính với chủng mới của virus corona SARS-CoV-2.
Ông Trump đã phải đi xét nghiệm sau khi có tiếp xúc với một số thành viên trong phái đoàn của Tổng thống Brazil.
Tới thăm khu nghỉ dưỡng của ông Trump ở bang Florida.
Sau đó những người này đã có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Trong một thông báo nội bộ, bác sĩ Conley nêu rõ.
Một tuần sau khi dùng bữa tối với phái đoàn Brazil tại Mar-a-Lago, Tổng thống vẫn không có triệu chứng gì.
Hãng hàng không JetBlue của Mỹ thông báo cấm bay vĩnh viễn đối với một hành khách.
Người này đã biết mình có nguy cơ cao mắc COVID-19 từ trước khi lên máy bay.
Nhưng lại chỉ thông báo sau khi máy bay hạ cánh.
Theo đài ABC News ngày 13 tháng 3, sự việc xảy ra trên chuyến bay cất cánh từ sân bay quốc tế.
john f kennedy tại thành phố new york đến bang palma

toàn bộ đội bay và một trăm mười bốn hành khách trên chuyến bay đã mắc kẹt trên đường băng nhiều giờ
Khi các quan chức y tế nói chuyện với mọi người trên máy bay.
Anh và Iceland sẽ được thêm vào danh sách lệnh cấm đi lại từ châu Âu vào Mỹ của Tổng thống Trump.
Ngày 11 tháng 3, nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Chính quyền Mỹ đã ban hành lệnh cấm đi lại từ 26 quốc gia châu Âu.
Nhưng không bao gồm Vương quốc Anh và Iceland.
Nhưng sự bùng phát nhanh chóng của các ca nhiễm và ca tử vong tại hai quốc gia này đã khiến cho mọi việc thay đổi.
Tiếp theo chương trình, nghị định mới cởi trói cho taxi công nghệ. Xuất khẩu hàng hóa sang Trung Quốc.
Thưa quý vị, sau 4 năm với 12 lần trình dự thảo.
Nghị định 10 ra đời thay thế cho Nghị định 86.
Quy định kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Đã thực sự cởi trói cho các doanh nghiệp taxi công nghệ.
Và tạo môi trường cạnh tranh bình đẳng, minh bạch hơn giữa taxi công nghệ và taxi truyền thống.
Anh Lê Xuân Vũ là lái xe taxi công nghệ đã được vài năm.
Trước đây anh Vũ là lái xe taxi truyền thống, nhưng sau khi chuyển về công việc văn phòng.
Anh bỏ lái taxi chuyên nghiệp, mua xe để chạy taxi công nghệ kiếm thêm thu nhập.
Anh Vũ cho rằng nếu phải đeo màu trên xe thì anh sẽ không làm công việc này nữa.
Nếu mà đeo mào đeo dược vào thì gọi là nhiều người thì chắc người ta cũng bỏ thôi.
Thì nói chung nhìn cái xe gọi là đa số là xe mình đi mua thì thứ nhất là tạo công ăn việc làm.
Thứ hai là nó cũng nhìn nó không có.
Màu nó nhìn nó vẫn hay hơn.
Xe này thực ra để phục vụ đi lại thì chắc là nếu mà để taxi thì chắc là em không không không, chắc là em bỏ.
Bỏ taxi hả?
Vâng, bỏ Grab. Bỏ Grab.
Có thể nói từ khi có taxi công nghệ, nền kinh tế chia sẻ trong lĩnh vực đi lại xuất hiện.
Thị trường đã tận dụng thời gian rảnh rỗi của xe cá nhân để tham gia hoạt động vận tải taxi.
Điều này khiến giá cước vận tải giảm thấp và nhiều người lựa chọn bởi những tính năng mà taxi công nghệ mang lại.
Nghị định số 10 ra đời, quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô đã được ký.
Và sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Những tranh cãi trong công tác quản lý và nhận diện xe công nghệ cũng đi đến hồi kết bởi những quy định mới được ban hành.
Một điểm đáng chú ý của nghị định là thay vì việc đeo màu bằng quy định dán tem lên kính xe công nghệ.
Quy định này được đánh giá vừa phù hợp với xu hướng phát triển của thế giới.
Đây là cách nhận biết giữa xe tư nhân với xe công nghệ để các cơ quan chức năng thuận tiện trong công tác quản lý.
Nghị định số 10 của Chính phủ ngày 17 tháng Giêng năm 2020 thì đã được thể hiện một cái bước tiến rất dài.
Trong quản lý vận tải nói chung ở đất nước chúng ta. Rồi.
Về mặt thủ tục hành chính cũng có đơn giản được nhiều.
Thứ hai là các biện pháp quản lý vận tải thì cũng có được cân nhắc, nhất là trong lĩnh vực quản lý cái xe công nghệ.
Theo Nghị định số 10 năm 2020, chỉ cần thực hiện ít nhất một trong các công đoạn chính của hoạt động vận tải.
Như trực tiếp điều hành phương tiện, tài xế hoặc quyết định giá cước sẽ là kinh doanh vận tải.
Như vậy với quy định này, các doanh nghiệp sẽ được cạnh tranh bình đẳng trên một sân chơi chung.
Đối với Nghị định 10 có cái quy định rất rõ, ví dụ như là lấy xe taxi công nghệ mà kết thúc cái chuyến đi.
Doanh nghiệp, hợp tác xã sử dụng phần mềm tính tiền phải gửi thì cái hóa đơn điện tử cho cái của cái chuyến đi hành khách.
Và đồng thời gửi cho cơ quan thuế để người ta kiểm soát.
Loại hình nào dù có tên nào đi nữa phải phù hợp với lại quy định pháp luật thì sẽ được hoạt động.
Khi về chung một môi trường pháp lý, câu trả lời về sự thành công của các hãng vận tải sẽ do chính các khách hàng lựa chọn.
Muốn tồn tại, cạnh tranh bình đẳng, các hãng taxi cả truyền thống và công nghệ đều phải có chiến lược.
Và như vậy, không loại trừ khả năng cuộc đua công nghệ truyền thống sẽ còn gay cấn hơn.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã đánh giá tình hình xuất nhập khẩu hàng hóa và công tác phòng chống dịch.
Tại các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh 2 tháng đầu năm.

Với nước bạn Trung Quốc cho mở cửa các cửa khẩu còn lại.
Trong 2 tháng qua, tỉnh Lạng Sơn đã thực hiện mục tiêu kép là vừa đảm bảo nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Vừa chủ động nỗ lực phòng chống tốt dịch covid mười chín.
Đến nay, trên địa bàn tỉnh có 6 cửa khẩu đã thực hiện thông quan.
Với số lượng trên 14.300 xe hàng hóa xuất nhập khẩu, tương đương với gần 387.000 tấn hàng hóa.
Tổng kim ngạch đạt gần 400 triệu usd.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đề nghị Ban Quản lý Khu Kinh tế.
Cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn và các lực lượng chức năng tiếp tục trao đổi với Trung Quốc.
Thống nhất cho mở các cửa khẩu còn lại nhằm thúc đẩy hàng hóa xuất nhập khẩu.
Trong đó, ưu tiên thông quan những mặt hàng nông sản dễ hỏng, đồng thời thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Dù chịu ảnh hưởng nặng nề của dịch Covid-19, song xuất khẩu hàng hóa sang thị trường Trung Quốc.
Vẫn có sự tăng trưởng, đặc biệt là các mặt hàng điện tử.
Theo Tổng cục Hải quan, trong tháng 2 năm 2020, kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang Trung Quốc.
Đạt trên 2.700 tỷ đô la Mỹ, đưa tổng kim ngạch trong 2 tháng đầu năm lên 5,5 tỷ đô la Mỹ.
Theo Tổng cục Hải quan, kim ngạch xuất khẩu sang Trung Quốc tăng là nhờ sự tăng trưởng của hai nhóm hàng chủ lực.
Gồm máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, điện thoại và linh kiện.
Trong đó máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện đạt 1,4 tỷ usd.
Mặt hàng nông sản xuất khẩu sang Trung Quốc vẫn còn gặp nhiều khó khăn và chưa phục hồi hoàn toàn.
Đặc biệt nhờ sự liên tục khuyến cáo của Bộ Công Thương, xuất khẩu nông sản sang Trung Quốc cũng đang được cải thiện đáng kể.
Như là qua các tỉnh Lào Cai, Lạng Sơn và Quảng Ninh.
So với cùng kỳ năm 2019, kim ngạch xuất khẩu sang Trung Quốc tăng tới hơn 800 triệu đô la Mỹ, tương đương tốc độ tăng trưởng khoảng 7,6%.
Một thông tin vui cho những bà con nuôi cấy lúa gạo.
Trong khi các mặt hàng nông sản xuất khẩu gặp nhiều khó khăn vì dịch bệnh COVID-19.
Thì xuất khẩu gạo lại bất ngờ tăng mạnh, giá thu mua lúa gạo trong nước cũng tăng lên từng ngày.
Tính đến thời điểm này, diễn biến thị trường lúa gạo hoàn toàn trái ngược với những gì các doanh nghiệp dự đoán mỗi khi vào vụ đông xuân.
Thông thường khi thu hoạch rộ lúa đông xuân, giá lúa trên thị trường sẽ xuống thấp.
Nguyên nhân là do lúc đó lượng lúa hàng hóa trên thị trường rất dồi dào, nhưng không có đủ gạo để doanh nghiệp mua.
Tuy nhiên năm nay tình hình lại hoàn toàn khác.
Thương lái không chỉ chủ động tìm đến tận ruộng đặt cọc sớm mà còn thu mua với giá cao 6.800 đồng một kg cho giống lúa RVT.
So với thời điểm cuối tháng 2, tất cả giống lúa đều tăng từ 300 đến 400 đồng một kg. So với cùng kỳ, giá lúa tăng mạnh từ 500 đến 1.000 đồng một kg.
Càng vào vụ thu hoạch rộ gần đây, giá lúa càng tăng.
Sau một năm trầm lắng, hoạt động xuất khẩu gạo sôi nổi trong thời gian gần đây đã giúp giá thu mua lúa tươi tại ruộng lập đỉnh, cao nhất trong vòng 3 năm trở lại đây.
Với mức giá như hiện nay, thu nhập của người dân trong vụ lúa này sẽ tốt hơn và lượng lúa hàng hóa cho nông dân chắc chắn sẽ được tiêu thụ hết.
Hiện nay nhiều diện tích trồng sắn trên địa bàn tỉnh Quảng Trị bị nhiễm bệnh khảm lá.
Bệnh đang có chiều hướng gia tăng, gây nhiều khó khăn cho người dân trồng sắn.
Trước thực trạng này thì các ngành chức năng của tỉnh Quảng Trị đang triển khai nhiều giải pháp để ngăn chặn bệnh bùng phát trên diện rộng.
Ông Lê Kiệt trồng được 2,5 hectare sắn.
Đến nay 100% diện tích trồng sắn của gia đình ông đều bị nhiễm.
Bệnh khảm lá. Khi bắt đầu đặt hom giống này xuống là nảy cái mầm lên là bắt đầu phát hiện cái bệnh, chi ra là 25 30 triệu rồi. Nhưng năm nay thì coi như trắng tay luôn. Đất này thì không chuyển đổi một cái gì được hết. Trồng dưa cũng đã thử rồi, dưa hấu cũng đã thử rồi, ngô cũng thử rồi, lạc thì cũng.
Theo ngành chức năng, bệnh khảm lá sắn là bệnh rất nguy hiểm do virus gây ra nên không có thuốc đặc hiệu phòng trừ.
Bệnh lây lan với tốc độ nhanh thông qua giống và côn trùng môi.
Giới là con bọ phấn, gây ảnh hưởng đến năng suất cũng như chất lượng của cây sắn rất lớn.
Đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã có hơn 340 hectare sắn bị nhiễm bệnh khảm lá sắn.
Tuy nhiên, con số này vẫn chưa dừng lại ở đó.
Vì vậy, các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị đang triển khai một số giải pháp phòng trừ.
Chúng tôi sẽ tiến hành tập huấn, hướng dẫn cho bà con phát hiện được bệnh khảm lá sắn.
Và cái đối tượng lây lan đó là cái con bọ phấn.
Và bước thứ nhất là tất cả những cái vùng đã nhiễm thì phải khoanh vùng.
Những chỗ nào nhiễm trên 70% thì phải bắt buộc tiêu hủy.
Và những vùng nào dưới 70% thì là tiếp tục có thể cho bà con là phun trừ bỏ phấn.
Giống này thì ở những cái vùng này bị nhiễm rồi thì tuyệt đối không được đem ra những cái vùng khác chưa bị nhiễm.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị hiện có hơn 9.000 hectare đất trồng sắn.
Đến thời điểm này đã có 4 huyện thị xã có cây sắn bị nhiễm bệnh khảm lá sắn.
Nơi nhiễm phổ biến từ 50 đến 70%, nơi cao lên đến 90.
Nếu các ngành chức năng cũng như người dân không có giải pháp quản lý nguồn giống.
Thì nguy cơ lây lan của bệnh khảm lá sắn sẽ rất lớn.
Gây ảnh hưởng đến kinh tế của người dân trồng sắn trên địa bàn tỉnh Quảng Trị trong thời gian tới.